Chiều ngày 10 tháng 12, Công an huyện An Phú cho biết đơn vị vừa phối hợp cùng các phòng nghiệp vụ Công an tỉnh An Giang phát hiện, bắt giữ hai đối tượng tổ chức đưa 6 người nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Khoảng 3 giờ ngày 10 tháng 12, tại khu vực biên giới thuộc ấp An Khánh, xã Khánh An, tổ công tác phát hiện 7 người có biểu hiện nghi vấn nhập cảnh trái phép về Việt Nam nên mời về trụ sở công an xã Khánh An làm việc.
Trong đó đối tượng Phạm Trường Giang, sinh năm 1979, trú tại ấp An Khánh, xã Khánh An khai nhận, Giang được người bạn tên Vũ điện thoại nhờ đến khu vực bờ sông đón 6 người nhập cảnh trái phép vào Việt Nam và đưa về thành phố Châu Đốc với giá 500.000 đồng một người.
Từ lời khai của Giang cùng với các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã xác định và bắt giữ Huỳnh Văn Vũ, sinh năm 1993, trú tại ấp An Hòa, xã Khánh An, là người đã điện thoại cho Giang.